Phụ nữ đơn thân là một trong những đối tượng yếu thế của xã hội.
Đặc biệt, phụ nữ đơn thân sống ở các vùng nông thôn gặp khó khăn từ nhiều phía.
Và rất cần được trợ giúp, trong đó quan trọng nhất là trợ giúp về kinh tế.
Để họ có cuộc sống ổn định, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại làng phụ nữ đơn thân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Dưới chân ngọn núi Đôi của huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Có một ngôi làng có cái tên khá đặc biệt, làng phụ nữ đơn thân.
Hơn 200 thành viên của làng là hơn 200 cảnh đời, chẳng ai giống ai.
Nhưng các bà, các mẹ, các chị ở đây đều một vai hai gánh.
Vừa làm cha, vừa làm mẹ, vượt qua những định kiến.
Sự mặc cảm để nuôi dạy con cái, chăm sóc gia đình.
Ngôi làng đã tồn tại 20 năm nay, kéo chị em khỏi nỗi bơ vơ.
Và giúp họ vững vàng hơn khi hỗ trợ nhau phát triển kinh tế gia đình.
Trước đây, đa số các chị em đều thuộc diện nghèo.
Năm 2008, được sự hỗ trợ của Liên minh Hợp tác xã thành phố Hà Nội.
Một hợp tác xã có cái tên đặc biệt đã ra đời ở đây.
Hợp tác xã phụ nữ đơn thân với 117 thành viên để giúp nhau thoát nghèo.
Hợp tác xã có một quỹ tín dụng nho nhỏ để giúp chị em có đồng vốn sản xuất kinh doanh.
Số vốn đấy thì các chị dùng để chăn nuôi, sản xuất và kinh doanh.
Thì đem lại cái hiệu quả cho chị em.
Ngày càng phát triển lên, cũng là tự mình để có một cái cuộc sống tự mình vươn lên chính mình.
Tám năm chật vật với ruộng đồng, nuôi hai cậu con trai sau khi chồng đột ngột qua đời vì tai nạn giao thông.
Bà Đỗ Thị Thành đã thấm bao nỗi gian truân của cuộc sống.
Cách đây 3 năm, cậu con trai thứ hai lại bị tai nạn dẫn tới liệt nửa người.
Nhờ sự động viên và cho vay vốn của Quỹ tín dụng hợp tác xã phụ nữ đơn thân.
Bà đã tích cực chăn nuôi bò, gà, trồng lúa, trồng màu.
Bên cạnh ngôi nhà cũ nát, một ngôi nhà mới khang trang hơn đã được dựng lên từ bàn tay của bà và các con.
Tôi thấy là có cái quỹ đấy là rất tốt, rất phù hợp với lại phụ nữ đơn thân của chúng tôi.
Nó là nguồn động viên, nó là cái nguồn vốn để tạo điều kiện cho chị em làm ăn.
Nuôi con ăn học thì chăn nuôi, tăng gia sản xuất.
Nói chung là cái vốn đấy là rất là hữu ích cho chị em phụ nữ đơn thân.
Chị Nhượng năm nay đã hơn 40 tuổi, sức khỏe yếu, lại nuôi mẹ già và con nhỏ một mình.
Dù hợp tác xã tạo điều kiện cho vay nhưng chị lại chưa thể biến đồng vốn thành cơm gạo vì sức lực không nhiều.
Mỗi tháng chị được nhận thêm trợ cấp của nhà nước để nuôi con nhỏ.
Khó khăn trồng chất, nhưng chị luôn nhận được sự động viên, giúp đỡ của các chị em trong làng.
Tôi cũng gặp nhiều khó khăn nuôi mẹ già con nhỏ, đã được hợp tác xã đơn thân.
Đã quan tâm đến mẹ con nhà tôi và ủng hộ gia đình tôi nuôi cháu ăn học.
Làng phụ nữ đơn thân hôm nay rộn ràng hơn khi được các bác sĩ về khám bệnh miễn phí.
Đối với họ, điều đáng quý không chỉ là hai chữ miễn phí.
Mà quý bởi sự quan tâm mà xã hội đang dành cho họ.
Quan trọng hơn, những điều này đã góp phần giúp cho những người phụ nữ ở đây không còn đơn độc.
Và cái nghèo đã không còn đeo bám họ nữa.